Được từ 5 đến 10 năm.
Không có gì phải lăn tăn cả.
Nhưng vấn đề là.
Bệnh lý dạ dày thì nó.
Thay đổi rất là nhanh.
Tùy theo cái stress trong cuộc sống.
Stress trong công việc.
Tùy theo cái chế độ ăn uống, ngủ nghỉ.
Có điều độ hay không.
Có sử dụng rượu bia thuốc lá hay không.
Những cái chất độc trong cuộc sống.
Thì khá là nhiều trong các cái bữa ăn.
Thì cũng khá là nhiều. Cho nên.
Những cái vấn đề của dạ dày thì nó thay đổi.
Khá là nhanh. Cho nên.
Vấn đề là nội soi lại.
Khi nào? Khi có triệu chứng lâm sàng.
Nếu như triệu chứng lâm sàng.
Diễn biến rất là nhanh.
Với các triệu chứng.
Đau bụng, đầy bụng, ẩm ạch.
Nôn, buồn nôn.
Và đặc biệt là dấu hiệu của xuất huyết tiêu hóa.
Thì đấy là những cái trường hợp.
Bắt buộc phải làm nội soi lại ngay.
Nhưng còn những cái triệu chứng.
Mà cũng đau bụng, đầy bụng, ẩm ạch.
Nó cứ diễn biến kéo dài đi.
Kéo dài lại mà bệnh nhân đã được.
Nội soi rồi và hoàn toàn là.
Thấy là dạ dày cũng gần như bình thường.
Thì trường hợp đấy cũng không.
Có chỉ định nội soi ngay dù vẫn.
Đang có triệu chứng. Và thường.
Thì cũng có thể yên tâm được.
Sáu tháng, một năm, thậm chí.
Năm mới cần phải soi lại.
Dạ vâng ạ. Bởi vì.
Bản thân Tú thì cũng có những người bạn.
Thỉnh thoảng họ cũng kiểm tra.
Sức khỏe định kỳ nhưng đúng là.
Với cái vấn đề mà về.
Nội soi dạ dày hay đại tràng chẳng hạn thế.
Thì cái việc mà.
Lặp lại cái việc kiểm tra.
Đó thì họ cũng rất là quan tâm.
Để xem mình có phát hiện hay không.
Đó cũng là những yếu tố.